Ngân hàng Nhà nước vừa đưa ra nhận định về diễn biến của lãi suất huy động thời gian gần đây.
Theo đó, việc các ngân hàng trong thời gian qua điều chỉnh tăng giảm lãi suất theo chiến lược kinh doanh.
Và điều kiện thị trường là bình thường và mặt bằng lãi suất hiện tại vẫn đang ổn định.
Theo giám sát của Ngân hàng Nhà nước, vừa qua một số ngân hàng thương mại cổ phần điều chỉnh giảm lãi suất huy động.
Việt Nam đồng từ 1 đến 3%. Đánh giá về việc giảm lãi suất của các ngân hàng.
Việc các ngân hàng điều chỉnh tăng giảm lãi suất theo chiến lược kinh doanh và điều kiện thị trường là hết sức bình thường.
Do nhu cầu vốn tại một thời điểm nhất định, một số ngân hàng có thể tăng lãi suất cục bộ và tạm thời.
Nhưng sau đó lại điều chỉnh giảm phù hợp với cung cầu thị trường.
Theo Ngân hàng Nhà nước, hiện thanh khoản của cả hệ thống ngân hàng hiện vẫn đang trong trạng thái khá dồi dào.
Thị trường không có áp lực tăng lãi suất, do đó nhìn chung mặt bằng lãi suất huy động và cho vay của các nhà băng vẫn giữ ổn định.